Báo Nhân dân phối hợp với công ty Be Green đã khánh thành và trao tặng điểm trường mầm non và tiểu học thôn Nậm Nhùng, xã Ngọc Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Khởi công từ tháng 10 năm 2018, sau 6 tháng thi công, công trình điểm trường học thôn Nậm Nhùng đã được xây dựng xong và đưa vào sử dụng.
Với kinh phí 1 tỷ đồng do báo Nhân dân và công ty Be Green phối hợp tài trợ.
Chúng tôi mong muốn rằng đây là một cái điểm hình mẫu để có thêm nhiều những ngôi trường, nhiều những điểm trường khác.
Nhiều những người tài trợ quan tâm đến cái việc giáo dục nâng cao tri thức cho trẻ em miền núi.
Và đây chắc chắn không phải là công trình đầu tiên.
Chúng tôi cũng mong muốn là trong tương lai Báo Nhân dân sẽ phối hợp với cả nhiều các doanh nghiệp khác trong đó.
Đặc biệt là công ty cổ phần Burin để xây những điểm trường, xây những cái cơ sở lưu trú mới.
Điểm trường được thiết kế hiện đại gồm.
Bốn phòng học rộng gần 300 m hai và các công trình vệ sinh, bếp ăn, vườn hoa cùng các trang thiết bị phù hợp với trẻ nhỏ.
Điểm trường hoàn thành đưa vào sử dụng đáp ứng nhu cầu dạy và học, nâng cao chất lượng giáo dục tại thôn vùng cao Nậm Nhùn.
Các em học sinh thì có được một ngôi học trường học tập rất là tốt.
Nó sẽ giúp cho cái tỷ lệ huy động trẻ đến trường của chúng tôi nó sẽ tăng lên rất là nhiều.
Và khi mà có một cái cơ sở học tập khang trang như thế này.
Thì các thầy cô giáo cũng sẽ tâm huyết hơn và chắc chắn là sẽ đào tạo ra những thế hệ học sinh mà sẽ tốt hơn.
Để các em sẽ trở thành những con người mà có ích và những con người chủ nhân tương lai của xã hội.
Công ty cổ phần Be Green chúng tôi thì chắc là chúng tôi sẽ tiếp tục đồng hành cùng với báo Nhân dân trên cái chặng đường tiếp tới.
Còn cái điểm trường Nậm Nhùn thì xin giao lại cho chính quyền Ủy ban nhân dân xã, huyện, các cấp, thôn và cùng với các thầy cô giáo và các em học sinh ở đây.
Tại buổi lễ.
Báo Nhân dân đã trao tặng gần 700 đầu sách cùng nhiều đồ dùng học tập.
Về phía công ty Be Green đã trao tặng nhà trường số tiền 60 triệu đồng để nhà trường xây dựng thư viện và khu vui chơi cho các em học sinh.
Được biết, điểm trường mầm non tiểu học này mỗi năm có khoảng gần 100 học sinh dân tộc thiểu số theo học.
Đây là điểm trường vô cùng khó khăn, phòng học thiếu thốn.
Học sinh mầm non của trường trước đây còn phải học tạm ở trụ sở thôn.
Hoạt động ý nghĩa này thể hiện tấm lòng, tình cảm của báo Nhân dân cùng công ty Be Green.
Đối với các hộ nghèo, học sinh vùng khó khăn của tỉnh Hà Giang.